Ubnd tp Hải Phòng vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh điều chuyển 4 phà 200 tấn từ phà Vàm Cống.
Bến phà nằm trên đường quốc lộ 80, nối liền hai tỉnh Đồng Tháp và An Giang.
Và 6 phà 100 tấn từ phà Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh về bến phà Gót, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Để kịp thời phục vụ nhân dân trong mùa du lịch và giảm bớt tình trạng ùn tắc giao thông trên bến phà gót.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, ngay sau khi dự án đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện.
Bao gồm cầu Tân Vũ Lạch Huyện được khánh thành và đưa vào khai thác sử dụng.
Lưu lượng phương tiện ra đảo Cát Hải và Cát Bà ngày càng tăng cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cam kết sẽ chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cùng các cơ quan liên quan phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện đúng các quy định của luật giao thông đường bộ và các văn bản pháp lý.
Liên quan về thực hiện điều chuyển tài sản.
Phà gót Cái Viềng sẽ hoạt động 24 trên 24 giờ từ ngày 12 tháng 5.
Để vận chuyển người và phương tiện qua luồng lạch huyện.